Sáng nay 16 tháng 9 tiếp tục phiên họp thứ 48 sau khi cho ý kiến về dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nghe báo cáo kết quả hai phiên giải trình về an ninh nguồn nước phục vụ sản xuất sinh hoạt.
Và quản lý an toàn hồ đập và thực trạng giải pháp phát triển điện lực đến năm 2030 nhằm đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Báo cáo cho thấy an ninh nguồn nước đang phải đối mặt với nhiều thách thức như khả năng tiếp cận nguồn nước sạch.
Và an toàn với chi phí hợp lý cho sản xuất, sinh hoạt chưa cao, đặc biệt ở địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Nguồn nước phụ thuộc lớn vào nguồn nước sông quốc tế, ảnh hưởng lớn đến tính chủ động trong tích trữ, điều tiết nước.
Năng lực khai thác chưa đáp ứng được yêu cầu. Trong khi đó, việc quản lý an toàn hồ đập cũng đang tồn tại nhiều bất cập.
Như cả nước còn khoảng 1.200 hồ chứa nước bị hư hỏng, xuống cấp và không bảo đảm khả năng thoát lũ.
Chưa có nguồn vốn để sửa chữa, nâng cấp, nhiều hồ chứa vừa và nhỏ không có khả năng chống lũ.
Do vậy, việc tích nước của các hồ là hạn chế, không theo thiết kế và luôn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Việc thực thi quy định pháp luật về quản lý an toàn hồ đập còn nhiều hạn chế.
Vì vậy, Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường kiến nghị đưa vấn đề an ninh nguồn nước và an toàn hồ đập.
Vào dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng và chương trình hành động thực hiện nghị quyết của Đại hội Đảng.
Để định hướng chỉ đạo, giải pháp tổng thể và có nguồn lực cho vấn đề này.
Xem xét ban hành nghị quyết về an ninh nguồn nước và an toàn hồ đập tại kỳ họp thứ 10 làm cơ sở.
Cho việc chỉ đạo chính phủ xây dựng lộ trình thực hiện, xem xét đưa vào kế hoạch 5 năm.
Những mục tiêu cấp bách, sớm xây dựng đề án bảo đảm an ninh nguồn nước và an toàn hồ đập giai.
Đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045, trình Quốc hội xem xét sớm nhất, xử lý dứt điểm một số.
Vấn đề liên quan đến di dân lòng hồ sông Đà, phục vụ thủy điện Hòa Bình, thủy điện Sơn La.